Hai cựu nhân viên của tập đoàn Tesla đã khởi kiện nhà sản xuất xe điện này vi phạm luật liên bang khi tiến hành sa thải quy mô lớn mà không thông báo trước về quyết định cắt giảm nhân sự.
Theo tài liệu về vụ kiện, Tesla đã sa thải trên 500 nhân viên tại nhà máy Nevada, Lake và Hatfield nằm trong số này khi lần lượt nhận quyết định sa thải tại nhà máy của Tesla ở thành phố Sparks, bang Nevada vào ngày 10 và ngày 15 tháng 6 vừa qua.
Các nhân viên này cho rằng tập đoàn đã không tuân thủ đạo luật điều chỉnh và đào tạo lại lao động, trong đó yêu cầu phải có thông báo trước ngày trước 60 ngày khi tiến hành sa thải hàng loạt.
Trên thực tế, Tesla chỉ thông báo các nhân viên rằng quyết định cho nghỉ việc có hiệu lực ngay lập tức. Hiện Tesla vẫn chưa có bình luận về vụ việc.